Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên xét xử giai đoạn 2 vụ án Phạm Công Danh.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Xây dựng, Tổng Giám đốc Tập đoàn Thiên Thanh và đồng phạm.
Về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
6 bị cáo hầu tòa sáng nay gồm Phạm Công Danh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng VNCB.
Tập đoàn Thiên Thanh, bị cáo Trần B, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm Chủ tịch Hội đồng tín dụng Ngân hàng Sacombank, Phan Huy Khang, nguyên Tổng giám đốc Ngân hàng Sacombank.
Và 43 bị cáo khác bị truy tố tội cố ý làm trái quy định nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Khi cho 29 công ty do Phạm Công Danh đứng sau vay tiền tại Sacombank, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Tiên Phong.
Ngân hàng BIDV, gây thiệt hại của VNCB hơn 6.126 tỷ đồng.
Gần 235 người và đơn vị có liên quan tham gia phiên tòa với tư cách là người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Người làm chứng. Trong phiên xét xử này, hội đồng xét xử triệu tập ba ông Trần Bắc Hà, ông Đoàn Ánh Sáng.
Ông Trần Lục Lan, nguyên lãnh đạo ngân hàng BIDV, với tư cách là người có trách nhiệm và nghĩa vụ liên quan.
và là nhân chứng quan trọng. Tuy nhiên, ông Trần Bắc Hà vắng mặt với lý do chữa bệnh, ông Trần Lục Lan vắng mặt không lý do.
Trước đó tháng 1 năm 2018, khi vụ án xét xử sơ thẩm lần 1, sau gần một tháng xét xử, hội đồng xét xử đã ra quyết định.
Trả hồ sơ điều tra bổ sung 6 vấn đề và Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao bổ sung tài liệu và chuyển hồ sơ vụ án Phạm Công Danh giai đoạn 2.